Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, hiện đang là đầu tháng 11 nhưng các tỉnh miền Bắc chỉ duy trì trạng thái mát mẻ vào sáng sớm do không khí lạnh yếu.
Buổi trưa thì trời sẽ nắng mạnh, kèm với đó là chỉ số tia cực tím trong 3 ngày tới dao động ở mức cao sẽ gây hại cho da và mắt.
Vậy nên ngay cả khi di chuyển bằng ô tô thì quý vị vẫn cần bôi kem chống nắng trước 30 phút khi di chuyển.
Dùng kính râm có khả năng chống tia cực tím để bảo vệ mắt.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì trưa trời nắng, về chiều tối trời chuyển mưa dông rải rác.
Cục bộ có những điểm có lượng mưa từ 25 cho đến 50 mm.
Và quý vị cần phải đề phòng lốc sét, gió giật mạnh trong cơn dông, dễ làm đổ cây xanh, làm tốc mái nhà.
Nhất là khu vực miền Tây Nam Bộ có nhiều nhà không kiên cố.